Tại thành phố Hồ Chí Minh, đến nay, học sinh lớp 9 và lớp 12 đã bước vào tuần thứ hai đi học trở lại.
Sau thí điểm, thành phố sẵn sàng kế hoạch cho các khối lớp khác đi học trở lại.
Tuy nhiên, kế hoạch này cũng gặp không ít khó khăn.
Chia sẻ tại buổi họp giao ban công tác triển khai các hoạt động về phòng chống dịch COVID-19 của ngành giáo dục.
Ông Lý Văn Phát, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, cho biết.
Rất mong muốn sau 2 tuần thí điểm, học sinh các khối lớp còn lại được trở lại trường học.
Tuy nhiên, ông Phát cho rằng về lâu dài nếu học sinh toàn trường đi học trở lại.
Lãnh đạo nhà trường nhìn nhận việc thực hiện theo kế hoạch chia lớp rất khó khả thi.
Hiện trường có 30 phòng học nhưng có đến 64 lớp.
Sĩ số mỗi lớp giao động từ 44 đến 45 em, có lớp 46 em.
Nếu vẫn thực hiện chia đôi tách lớp.
Thì khi học sinh các khối đi học thì không thể đảm bảo đủ số phòng, cơ sở vật chất để tổ chức dạy học.
Ngay cả khi trường sắp xếp lệch buổi lớp 6, lớp 9 học buổi sáng, lớp 7, lớp 8 học buổi chiều, ông Phát băn khoăn.
Đồng quan điểm, ông Nguyễn Hùng Khương, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân, quận 1.
Cũng nhận định yêu cầu về khoảng cách sĩ số học sinh lớp nếu tiếp tục duy trì như hiện nay thì rất khó cho các trường.
Theo vị hiệu phó, 2 tuần thí điểm dạy học trực tiếp với học sinh của lớp 12 được xem là quá trình để nhà trường tập dượt.
Quen tay trong tổ chức khi xử lý các tình huống phát sinh liên quan đến dịch covid mười chín trong trường.
Việc này giúp tâm lý của thầy cô, học sinh và cả phụ huynh cũng không hoang mang ngay cả khi xuất hiện F trên trạng thái thích ứng an toàn trong dịch.
Không chỉ khó thực hiện, nếu cứng nhắc áp dụng chia đôi tách lớp khi học sinh toàn trường đi học trực tiếp còn gây thêm áp lực cho giáo viên.
Ông Nguyễn Hùng Khương nói.
Chia sẻ về việc chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm Dương Chí Dũng.
Yêu cầu phòng giáo dục đào tạo các quận huyện và thành phố Thủ Đức cần sẵn sàng kế hoạch cho các khối lớp khác đi học trở lại.
Trong đó, bắt đầu tính toán đến các yếu tố ảnh hưởng, các nội dung phải chuẩn bị để đảm bảo các cơ sở còn lại được đưa vào hoạt động.
Đặc biệt là hỗ trợ các đơn vị chưa tổ chức dạy học trực tiếp xây dựng kế hoạch an toàn phòng chống dịch.
Sẵn sàng trong tâm thế khi thành phố quyết định thì có kế hoạch cụ thể để tổ chức triển khai dạy học trực tiếp.